Chú ý. Cùng chia sẻ những hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ công an trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Các lực lượng chức năng liên tiếp phá thành công các chuyên án, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp tại Lạng Sơn và Thanh Hóa.
Thay đổi hình thức giám sát để hoạt động giám sát đạt hiệu quả hơn. Thế thì bây giờ ý kiến của
Ở một góc độ khác, có ý kiến đề nghị bổ sung vào dự thảo luật quyền chất vấn cho Thường trực Hội đồng Nhân dân cấp xã.
Để phù hợp và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện nay, đồng thời nâng cao hiệu quả hoạt động giám sát tại cấp cơ sở.
Đề cao trách nhiệm của người chất vấn và người được chất vấn tại cấp cơ sở.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về hoạt động giám sát bằng văn bản.
Về các vấn đề lớn còn có ý kiến khác nhau của dự án luật trưng cầu ý dân và dự thảo nghị quyết về chức năng, nhiệm vụ của Viện Nghiên cứu Lập pháp.
Nhân dịp kỷ niệm 48 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và 20 năm ngày Việt Nam gia nhập ASEAN.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ ra mắt nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN.
Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, lãnh đạo các bộ ngành.
Cùng các đại sứ, đại biện và phu nhân của các nước ASEAN, cũng như đại diện các nước và tổ chức quốc tế, các cơ quan của Liên Hợp Quốc tại Hà Nội.
Việc thành lập nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội, gọi tắt là AWCH, có ý nghĩa hết sức quan trọng trong bối cảnh cộng đồng ASEAN sắp hình thành.
Bày tỏ vui mừng đến dự lễ ra mắt AWCH, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh tin tưởng rằng sự ra đời của nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Sẽ có nhiều hoạt động giao lưu phong phú và thiết thực để chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ lẫn nhau, tăng cường hiểu biết và tình hữu nghị, qua đó đóng góp xây dựng một cộng đồng ASEAN vững mạnh và đoàn kết.
Thay mặt nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội, Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga, Chủ tịch danh dự AWCH đã cảm ơn sự có mặt của các vị khách quý và nhấn mạnh mục tiêu của nhóm là góp phần thắt chặt hơn nữa sự gắn bó của nhân dân ASEAN.
Vun đắp thêm tinh thần hữu nghị với bạn bè quốc tế, đồng thời tạo cơ hội để phụ nữ trong khu vực được chia sẻ thông tin, kiến thức, kinh nghiệm, thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao vai trò của phụ nữ ngoại giao.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh 2 tháng 9, 70 năm truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết.
Các tổ chức tiền thân lực lượng Công an Nhân dân góp phần vào thắng lợi vĩ đại của Cách mạng tháng 8 năm 1945.
Sự hình thành các tổ chức tiền thân lực lượng Công an Nhân dân đã đáp ứng đòi hỏi tất yếu của nhiệm vụ bảo vệ các đồng chí lãnh đạo của Đảng.
Bảo vệ tổ chức đảng, bảo vệ cơ sở cách mạng và hỗ trợ cuộc đấu tranh của quần chúng nhân dân, góp phần quan trọng vào thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng 8.
Truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu đến quý vị và các bạn những nội dung chính của bài viết này.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh, ngay từ khi ra đời, Đảng đã khẳng định con đường kiên quyết dùng bạo lực cách mạng.
Coi trọng việc xây dựng lực lượng chính trị và lực lượng vũ trang để chống địch khủng bố, bảo vệ Đảng, bảo vệ cơ sở và phong trào cách mạng, chuẩn bị giành chính quyền khi thời cơ đến.
Mở đầu phong trào cách mạng của quần chúng dưới sự lãnh đạo của Đảng là cuộc bãi công của 5.000 công nhân đồn điền cao su Phú Riềng, nay thuộc tỉnh Bình Phước, nổ ra ngày 3 tháng 2 năm 1930.
Trong cuộc bãi công này, lần đầu tiên hình thành Xích Vệ đội là tổ chức vũ trang của Đảng có nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ cuộc đấu tranh của công nhân.
Khi phong trào cách mạng ở Nghệ Tĩnh phát triển đến đỉnh cao với các cuộc đấu tranh ngày càng quyết liệt, ngày 31 tháng 3 năm 1930, dưới sự lãnh đạo của huyện ủy.
Nhân dân các làng xã thuộc huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An khẩn trương chuẩn bị cho cuộc tổng biểu tình.
Những người hăng hái dũng cảm nhất trong lực lượng tự vệ xung phong vào các đội tự vệ cảm tử, tự vệ oanh liệt, còn gọi là xích vệ, tự vệ đỏ.
Đại hội lần thứ nhất của Đảng họp tại Macau, Trung Quốc từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 3 năm 1935 đã có riêng một nghị quyết về đội tự vệ, trong đó chỉ rõ.
Đối đầu với khủng bố trắng thì vấn đề hộ vệ quần chúng hàng ngày và trong các cuộc tranh đấu là vấn đề cần thiết quan trọng cho cách mạng tiến hành.
Đảng Cộng sản đã có chủ trương và thực hành tổ chức tự vệ đội của công nông.
Nghị quyết này đánh dấu bước trưởng thành quan trọng của Đảng trong công tác xây dựng lực lượng vũ trang bảo vệ Đảng, bảo vệ cách mạng ở cơ sở.
Những vấn đề có tính nguyên tắc về xây dựng đội tự vệ được đề cập một cách cơ bản và có hệ thống.
Thời kỳ này, các cuộc đấu tranh, biểu tình, bãi công ở thành phố, nhà máy, hầm mỏ, các cuộc diễn thuyết của cán bộ cách mạng, các cuộc giải truyền đơn, dán khẩu hiệu đều có đội tự vệ làm nhiệm vụ canh gác bảo vệ.
Đó là hoạt động chuẩn bị lực lượng quan trọng cho phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc, khởi nghĩa giành chính quyền.
Trong thời kỳ 1939-1945, khi thế cách mạng của quần chúng phát triển mạnh mẽ, phong trào cách mạng giải phóng dân tộc dâng cao trong toàn quốc.
Đảng chủ trương xây dựng các đội tự vệ với nhiều hình thức, phương thức hoạt động phong phú đa dạng như đội hộ lương, diệt ác ở Cao Bằng và một số tỉnh Việt Bắc.
Đội trừ gian ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, Ban công tác đội bảo vệ an toàn khu.
Đội danh dự Việt Minh ở Hà Nội, đội tự vệ ở Trung Kỳ.
Ở một số địa phương, lực lượng tự vệ được tổ chức dưới các tên gọi vũ trang dân chúng đội, xung phong đội, tiền quân phục quốc đội, thanh niên xích vệ đội.
Hoạt động của các tổ chức này tập trung vào nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ phong trào cách mạng, bảo vệ quần chúng nhân dân.
Năm 1940, các đội tự vệ, du kích đã phát triển ngay trong các nhà máy, cơ sở công nghiệp giữa lòng Sài Gòn.
Làm nhiệm vụ bảo vệ cán bộ, cơ sở cách mạng, chuẩn bị các hoạt động biểu tình, đấu tranh vũ trang.
Tháng 11 năm 1941, Tỉnh ủy Cao Bằng thành lập đội tự vệ cứu quốc với nhiệm vụ bảo vệ lãnh tụ, bảo vệ cơ quan lãnh đạo của Đảng.
Bảo vệ căn cứ địa, giữ vững đường giao thông liên lạc, làm công tác tuyên truyền và huấn luyện cho lực lượng tự vệ cứu quốc địa phương.
Năm 1942, lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc chỉ thị phân tán đội tự vệ cứu quốc, đưa cán bộ, đội viên về các nơi xây dựng lực lượng vũ trang địa phương.
Tích cực và chủ động chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với các cuộc khủng bố của địch.
Cuối năm 1942, ở cả chín châu của tỉnh Cao Bằng đều tổ chức các hội cứu quốc.
Tháng 4 năm 1944, Trung ương Đảng quyết định xây dựng ATK 2 nối liền với ATK 1.
Tạo thành một an toàn khu rộng lớn nối liền Hà Nội với các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Thái Nguyên, Tuyên Quang và Cao Bằng.
Đội công tác đặc biệt bảo vệ ATK 2 do đồng chí Nguyễn Trọng Tỉnh.
Bí thư Ban Cán sự Đảng tỉnh Bắc Giang trực tiếp phụ trách.
Phối hợp với lực lượng tự vệ địa phương tuyên truyền cho quần chúng về tinh thần cảnh giác cách mạng.
Thực hiện khẩu hiệu 30 và cách thức truyền tin báo động khi có địch lùng sục.
Với địa thế hiểm yếu, Tuyên Quang trở thành trung tâm đầu não và căn cứ địa của cách mạng Việt Nam.
Là nơi ở làm việc của lãnh tụ Hồ Chí Minh và Trung ương Đảng.
Ngay từ thời kỳ tiền khởi nghĩa, phong trào cách mạng ở Tuyên Quang phát triển mạnh mẽ.
Cơ sở Việt Minh được xây dựng tại các huyện Sơn Dương, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Yên Sơn, Nà Hang.
Mặt trận Việt Minh, các địa phương ra sức xây dựng lực lượng cách mạng, đặc biệt là lực lượng tự vệ, du kích.
Trong chỉ thị về sửa soạn khởi nghĩa, ngày 7 tháng 5 năm 1944, Tổng bộ Việt Minh nêu rõ.
Đội tự vệ cứu quốc là một thứ tổ chức gồm những người hăng hái, tinh nhanh, khỏe mạnh.
Họp lại thành từng đội nhỏ để canh gác, dò xét quân địch, thông tin cho đoàn thể.
Lúc quần chúng tranh đấu thì mang khí giới ủng hộ cho quần chúng.
Lúc các chiến sĩ khai hội hay đi lại thì tự vệ cho các chiến sĩ.
Đêm 9 tháng 3 năm 1945, phát xít Nhật đảo chính thực dân Pháp chiếm Đông Dương.
Nắm bắt thời cơ thuận lợi về mâu thuẫn giữa phát xít Nhật và thực dân Pháp đã lên đến cực điểm.
ngày mười hai tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trung ương Đảng ra chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta.
Quán triệt chỉ thị của Trung ương Đảng, các đội trinh sát, đội trừ gian, tự vệ cứu quốc.
Vừa làm nhiệm vụ bảo vệ khu căn cứ, vừa trừng trị những tên Việt gian tay sai của Pháp, Nhật.
Tại Cao Bằng, đội hộ lương diệt ác của Việt Minh đã trừng trị tên chánh án ngay tại nhà riêng của y.
Diệt tên tổng đoàn Hoàng Phài khi tên này đang chỉ huy lính dõng lùng bắt cán bộ cách mạng.
Diệt tên Chánh Hinh, tự phong là tư lệnh Cao Bắc Lạng.
Ở Bắc Cạn, đội tự vệ xử bắn Chi Châu Đồng Phúc Quân và một số tay sai của phát xít Nhật.
Tại Hà Giang, đội tự vệ Nà Sài đã theo dõi và bắt hai tên gián điệp Nhật giao cho cán bộ Việt Minh xử lý.
Đội tự vệ Yên Định Bắc Mê bắt 6 tên mật thám Nhật đang lén lút xâm nhập khu căn cứ.
Ở Tuyên Quang, đội trinh sát vũ trang Trường Gian đã trừng trị 3 tên Việt gian thân Nhật có nhiều tội ác với nhân dân.
Ngày 15 tháng 5 năm 1945, Xứ ủy Bắc Kỳ thành lập đội danh dự trừ gian, sau đổi là đội danh dự Việt Minh, biên chế thành nhiều nhóm hoạt động ở Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nội để nắm tình hình, tổ chức trừ diệt mật thám tay sai Nhật Pháp.
Tính riêng 13 tỉnh thành miền Bắc, các đội trinh sát, đội trừ gian, đội tự vệ đã tiêu diệt 97 tên mật thám Pháp, Nhật, cường hào gian ác.
Cách mạng Việt Nam đang ở thời kỳ cao trào thì chiến tranh thế giới lần thứ hai kết thúc.
Chấp lấy thời cơ nghìn năm có một, từ ngày 18 tháng 8 đến ngày 26 tháng 8 năm 1945, các tỉnh Bắc Bộ lần lượt khởi nghĩa giành chính quyền thắng lợi.
Tham gia tổng khởi nghĩa có lực lượng tự vệ cứu quốc, các đội danh dự Việt Minh, đội trinh sát, đội trừ gian, góp phần cho tổng khởi nghĩa tháng 8 đã đập tan bộ máy thống trị của phát xít Nhật, thực dân Pháp.
Các tổ chức đầu tiên của Công an Nhân dân như Liêm phóng, Cảnh sát ở Bắc Bộ, Trinh sát ở Trung Bộ, Quốc gia tự vệ cuộc ở Nam Bộ được thành lập. Cuối bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định, ngay từ khi ra đời, lực lượng Công an Nhân dân đã được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, giáo dục, rèn luyện thành lực lượng chuyên chính sắc bén.
cuối bài viết bộ trưởng trần đại quang khẳng định
Vẻ vang 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng phục vụ nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu vươn lên, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tích cực góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước, sự tin yêu của nhân dân.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào sáng nay tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra buổi gặp mặt cán bộ cao cấp đã nghỉ hưu trong Công an Nhân dân khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đến dự buổi lễ có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Quang Bền, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Sơn, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cùng 140 đại biểu nguyên là lãnh đạo và cán bộ cao cấp trong lực lượng Công an Nhân dân. Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng ôn lại truyền thống vẻ vang 70 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành của lực lượng công an nhân dân cả nước. Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Trần Đại Quang trân trọng cảm ơn những đóng góp quan trọng của các đồng chí cán bộ lão thành đối với sự nghiệp đảm bảo an ninh.
Gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Trong thời gian tới, Bộ trưởng Trần Đại Quang bày tỏ mong muốn các đồng chí cán bộ hưu trí sẽ tiếp tục đóng góp ý kiến, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Trần Đại Quang cũng vui mừng cho biết.
Trong thời gian qua, đã có hàng trăm tập thể cá nhân được Đảng, Nhà nước phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống, lực lượng Công an Nhân dân vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương sao vàng lần thứ tư.
Cuối cùng, để thể hiện lòng ghi nhớ và tri ân những cống hiến và đóng góp của các thế hệ đi trước, Bộ trưởng Trần Đại Quang mong muốn.
Thế hệ công an hôm nay luôn noi theo gương thế hệ cha anh, tiếp tục vượt qua khó khăn, gian khổ, nỗ lực rèn luyện.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước, nhân dân và các thế hệ cha anh đi trước.
Thưa quý vị, khi đối diện với tội phạm, người chiến sĩ công an nào cũng chỉ có một ý nghĩ duy nhất, đó là không để đối tượng trốn thoát.
Không ai còn thời gian để kịp toan tính sự an toàn cho riêng mình.
Đó chính là những chia sẻ rất chân thành của những chiến sĩ công an khi được hỏi về những nguy cơ phơi nhiễm HIV trong lúc tham gia phá án.
Một trinh sát thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bị phơi nhiễm HIV từ một chuyên án đánh sập tụ điểm buôn bán ma túy lớn thuộc địa bàn tỉnh Yên Bái.
Nhờ được điều trị kịp thời, anh đã không bị nhiễm HIV.
Ngay từ khi nhận nhiệm vụ, anh đã xác định công việc của anh không chỉ đối mặt với vũ khí nóng của tội phạm.
Mà nguy cơ bị phơi nhiễm HIV luôn lơ lửng, rình rập trong và sau mỗi trận đánh.
Chúng tôi vật lộn với đối tượng trong đấy thì đối tượng nó có.
Cắn vào tay tôi, cắn vào tay tôi chảy máu. Và lúc anh em cũng không hiểu là do đối tượng bị tấn công anh em tôi.
Do xây xước hay là do mình va quệt vào cái máu của mặt mũi đối tượng, rất nhiều máu, nó bị chảy máu ở trên mặt này, trên đầu, trên trán này.
Anh em tôi thì xây người cũng xây xước máu của đối tượng và máu của chúng tôi, anh em tôi là hết hết với nhau, không biết là của ai nữa.
Lúc ấy người bê bết máu, đối tượng cũng nhiều mà chúng tôi cũng nhiều.
Theo Cục Y tế.
Bộ Công an, từ năm 2001 đến nay, có hơn 900 trường hợp cán bộ chiến sĩ có báo cáo bị phơi nhiễm HIV.
Người bị nhiễm HIV, trong đó một trường hợp đã tử vong.
Những vết thương họ mang giữa thời bình là nỗi đau cả về thể xác và tinh thần.
Đây chính là sự hy sinh thầm lặng của các anh trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chính vì cái tính chất mức độ phức tạp của tội phạm ma túy cho nên là có thể nói là.
Trong những năm qua thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy cũng đã phải hy sinh rất nhiều.
Nói đến đây thì có thể nói là hiện nay lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy là một trong những lực lượng.
Có thể nói là phải hy sinh xương máu nhiều nhất trong cái lực lượng công an của công an chúng ta.
Đây là một cái mà chúng tôi cũng rất là trăn trở, muốn làm sao để cả nước vào cuộc quyết liệt đấu tranh đẩy lùi tội phạm ma túy.
Vừa mang lại bình yên cho nhân dân và vừa lại tránh cái hy sinh và thương vong.
Cho cán bộ chiến sĩ và lực lượng công an.
Hiện nay, nhà nước đã có chế độ, chính sách cho người bị phơi nhiễm HIV nghề nghiệp hoặc có HIV do rủi ro nghề nghiệp.
Sự quan tâm đó chưa đủ để bù đắp sự tổn hại về sức khỏe cũng như tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Tuy nhiên, vượt lên tất cả, họ vẫn vững vàng trên trận tuyến thầm lặng để bảo vệ an ninh trật tự và cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Khi mà đã vào trận và đã đối mặt với những tên tội phạm buôn bán cái chết trắng.
Thì tự nhiên bản thân mình cảm thấy mình mạnh mẽ hơn rất nhiều.
Và trong đầu mình mọi nỗi sợ hãi hầu như là tan biến cả.
Lúc đó mình chỉ làm sao là bắt bằng được các đối tượng để đưa ra trừng trị trước pháp luật.
Đối với cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thì khi vào cũng đã có những lời thề danh dự.
Và mỗi người về với lực lượng chúng tôi thì cũng đều được tổ chức đứng ra làm cái lễ tuyên thệ.
Đấy là một trong những cái thước đo, đấy là một trong những cái tiêu chí để chúng tôi phấn đấu vì cái sự nghiệp an ninh trật tự.
Chúng tôi là người chiến sĩ công an nhân dân, dù đêm tối, dù giông tố không ngại gian khó.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Bình Phước làm 6 người trong một gia đình thiệt mạng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thực nghiệm điều tra.
Tại hiện trường là ngôi biệt thự của công ty Quốc Anh thuộc.
Ấp 3, xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình thực nghiệm hiện trường, tránh sự bức xúc của dư luận.
Công an tỉnh Bình Phước đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến bảo vệ khu biệt thự rộng hàng ngàn mét vuông.
Dùng tấm bạt bao quanh, che phủ khu vực hiện trường.
Theo lãnh đạo công an tỉnh Bình Phước, quá trình dựng lại hiện trường nhằm làm rõ thêm một số tình tiết của vụ án.
Kiểm tra đánh giá các tài liệu chứng cứ đã thu thập nhằm không bỏ lọt tội phạm và không làm oan người vô tội.
Bước tố tụng này có sự giám sát chặt chẽ của cơ quan tiến hành tố tụng cung cấp.
Tại buổi thực nghiệm điều tra, hai bị can Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến đã cùng nhau thực hiện lại toàn bộ diễn biến hành vi tại hiện trường mà hai bị can này đã gây ra đối với gia đình nạn nhân.
Trong suốt quá trình hai bị can thực hiện lại hành vi của mình đều có sự giám sát chặt chẽ của cơ quan điều tra, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước và hai luật sư bào chữa cho hai bị can.
Luật sư Hoàng Kim Vinh, trưởng đoàn luật sư tỉnh Bình Phước, người bào chữa cho bị can Nguyễn Hải Dương cho biết.
Buổi thực nghiệm điều tra diễn ra thuận lợi, chặt chẽ, đúng quy trình pháp luật.
Hành vi của bị can thực hiện lại tại buổi thực nghiệm điều tra cơ bản phù hợp với các lời khai của bị can tại cơ quan điều tra về diễn biến vụ việc.
Tại Lạng Sơn, sau một thời gian dài trinh sát, Công an huyện Cao Lộc đã xác lập chuyên án triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy qua địa bàn.
Thu giữ hơn 2 kg ma túy đá, một khẩu súng và 10 viên đạn.
Vào hồi 22 h 30 phút ngày 6 tháng 8 năm 2015, tại đường Tông Đản, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Các trinh sát đã mật phục bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thành Cường, sinh năm 1985.
Trú tại ngõ 1 đường Đinh Tiên Hoàng, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Cùng Nguyễn Văn Việt sinh năm 1987, tạm trú tại khối 10 thị trấn Cao Lộc, Lạng Sơn, đang mang ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg tinh thể màu trắng, qua giám định là ma túy đá, một khẩu súng côn cùng 10 viên đạn.
Khám xét nơi ở của Cường đã thu giữ 48 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh mở rộng đã bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Thanh Hà, sinh năm 1992, trú tại phòng E43.
Trung cư Nguyễn Du, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Khám xét nơi ở và những nơi khác đối tượng Hà thuê trọ đã thu giữ thêm 1 kg ma túy đá, 200 viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật liên quan khác. Hiện chuyên án vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ những đối tượng liên quan.
Cũng liên quan đến ma túy, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa và đội đoàn đặc nhiệm miền Bắc.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam phối hợp với Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn Lào.
Vừa đấu tranh thành công chuyên án, bắt hai vụ bốn đối tượng, thu giữ hơn 39.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 16 giờ 30 phút ngày 10 tháng 8 năm 2015, tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Lực lượng chức năng bắt giữ Thảo Giang Hơ, sinh năm 1960, trú tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tang vật thu giữ gồm 4 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nang Chư Hơ, sinh năm.
1965 và con trai là Thảo Vi Tho, sinh năm 1980, trú tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tang vật thu giữ là 27.400 viên ma túy tổng hợp, 200 gram heroin, 27.600 đô la Mỹ, 13 triệu kíp Lào và một số tang vật khác.
Đến 20 giờ cùng ngày, tại khu vực bản Phan Xây, huyện Sầm Nưa, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ một đối tượng là.
Chong Va Tho, trú tại Bản Bông, huyện Mường Xón, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Đang trên đường vận chuyển.
Ma túy đến Sầm Nưa tiêu thụ.
Tang vật thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại di động.
Hiện Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa chỉ đạo lực lượng chức năng củng cố hồ sơ điều tra mở rộng vụ án.
Bàn giao người, tang vật cho cơ quan chức năng Lào xét xử theo quy định.
Việc đấu tranh thành công chuyên án đã góp phần chặt đứt đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Từ Sầm Nưa, Hủa Phăn, Lào đi Na Mèo, Thanh Hóa, Việt Nam.
Công an thành phố Hải Phòng vừa triệt phá đường dây chuyên mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng lớn.
Bắt giữ ba đối tượng chủ chốt, thu giữ hơn 5.000 hóa đơn, nhiều con dấu sổ tiết kiệm, máy vi tính và tang vật liên quan.
Qua hòm thư tố giác tội phạm, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện một đường dây chuyên mua bán.
Trái phép hóa đơn giá trị gia tăng số lượng lớn.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ.
Ngô Thị Quyên, sinh năm 1983, ở số 7 trên 4 trên 189 Đông Khê, quận Ngô Quyền, Hải Phòng là đối tượng cầm đầu.
Cùng với Trần Thị Hoa ở quận Ngô Quyền, Đỗ Thị Thủy ở huyện Kiến Thu là những đối tượng được Quyên thuê làm kế toán và đứng tên hai công ty.
Ngô Văn Hà, em trai của Quyên, ở quận Hải An, Hải Phòng, là đối tượng giúp sức trong việc chuyển tiền ngân hàng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quyên, cơ quan điều tra thu giữ ba.
Bộ dấu các công ty, 5.000 số hóa đơn, hai máy tính, hai sổ tiết kiệm của Quyên và chồng là Nguyễn Quang Hòa với số tiền 2,7 tỷ đồng.
Theo điều tra của cơ quan công an, năm 2010, Quyên thuê người đứng tên làm giám đốc, thành lập 5 công ty và mua lại hóa đơn, con dấu của một số công ty trên.
Quyên thành lập các công ty không hoạt động kinh doanh mà chỉ để mua bán hóa đơn giá trị gia tăng kiếm lời.
Quyên và đồng bọn đã mua bán 6.871 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Với doanh số gần 1.600 tỷ đồng, gây thất thoát hơn 160 tỷ tiền thuế VAT của nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, trước những diễn biến bất thường về thời tiết hiện nay.
Việc người dân sinh sống dưới chân các núi bãi thải than tại các mỏ than trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên là hết sức nguy hiểm.
Người dân đưa ra nhiều lý do, nhưng chủ yếu là do không chấp nhận những đơn giá được áp dụng theo quy định của nhà nước.
Vậy nên, bất chấp nguy hiểm.
Nhiều hộ dân vẫn sinh sống dưới chân các núi bãi thải, dù không ít vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đảo lộn cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Có lẽ người dân sinh sống dưới chân núi Bãi Thải thuộc xóm Khuôn 1, xã Phục Linh của huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Chỉ thực sự lo sợ tại thời điểm khi sự cố sạt lở bãi thải của mỏ than Phấn Mễ vào thời điểm 15 tháng 4 năm 2000.
Ở thời điểm xảy ra sự cố đó.
Hàng triệu mét khối đất đá đã nghiền nát 6 mạng người và 14 ngôi nhà sát chân núi bị chôn vùi theo đống đổ nát.
Tuy nhiên từ thời điểm đó đến nay, 21 hộ dân, trong đó có 8 hộ sống tại khu vực chân bãi đổ thải của mỏ than Phấn Mễ.
Được đánh giá là nằm trong vùng cực kỳ nguy hiểm, cần phải di rời.
Song hiện tại, chỉ một số hộ là chấp thuận nhận tiền đền bù di chuyển sang khu tái định cư mới.
Còn lại, cơ bản bất chấp những hiểm nguy vẫn sống hiển nhiên dưới chân núi như thế này.
Điều lạ là người dân cho rằng.
Giá cả đền bù của mỏ than Phấn Mễ không phù hợp với thực tế.
Nhưng những người dân tại đây lại cơi nới xây dựng trái phép để đòi bồi thường.
Tuy nhiên không phải tất cả mà có những hộ cũng đã chấp hành di chuyển.
Tại thời điểm ghi hình, ông Minh cũng tại địa phương này đã di rời nhiều năm nay.
Hôm nay ông quay trở lại thu dọn nốt những tài sản còn sót lại.
Nguyên nhân tức là bây giờ người ta đền bù là giữa giá cũ và giá mới nó chưa thỏa đáng.
Một cái thứ hai là bây giờ mỏ nó khó khăn, nó không giải quyết.
Các giải pháp mà lãnh đạo mỏ đưa ra cũng khá rõ ràng, tức là chấp thuận đền bù cho người dân sống trong vùng nguy hiểm.
Và di rời toàn bộ những hộ này ra khỏi phạm vi bán kính vành đai 50 m tính từ chân bãi đổ thải để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên còn nhiều tồn tại nên hiện nay vẫn chưa thể giải quyết triệt để.
Nó có nhiều nguyên nhân, tức là ngay cả những cái khu vực mà ruộng đã lên phương án, có những cái gia đình mà từ năm 2012 đến bây giờ người ta còn chưa nhận tiền.
Vì chúng tôi chỉ biết là áp giá theo đúng quy định, theo đơn giá của tỉnh.
Nhưng người dân người ta chưa đồng thuận.
Hiện nay tại Thái Nguyên, không chỉ riêng mỏ than Phấn Mễ là có bãi đổ thải, mà còn nhiều mỏ khác như Núi Hồng, Khánh Hòa.
Thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV cũng trong tình trạng tương tự.
Mặc dù lãnh đạo mỏ cũng như chính quyền các cấp của tỉnh Thái Nguyên đã có những phương án mở rộng vành đai, bán kính bãi đổ thải.
Tuy nhiên dù đã vào cuộc quyết liệt, nhưng đến nay quanh chân khu vực này vẫn còn khá nhiều hộ dân sinh sống dưới chân các bãi đổ thải.
Các hộ dân này thì đã tiến hành là chi trả tiền và họ đang trong cái giai đoạn là chờ di chuyển nhà trong cái thời hạn 6 tháng theo quy định về công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Mặc dù ông Hưng giải thích ở bãi đổ thải này, người dân và mỏ đã thống nhất việc thỏa thuận giữa hai bên.
Nhưng trước những diễn biến bất thường của thời tiết mấy ngày vừa qua tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Rõ ràng một ngày người dân còn sinh sống dưới chân núi bãi thải như hiện nay sẽ còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Và đây vẫn đang được coi là vấn đề rất nóng với các chính quyền của tỉnh Thái Nguyên cũng như các đơn vị chủ quản các mỏ hiện nay.